Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tiến hành khởi tố 5 đối tượng trong đường dây đưa ma túy từ biên giới Việt Lào về tỉnh Đắk Lắk tiêu thụ.
Các đối tượng gồm Trần Anh Tuyền, Đồng Văn Hưng, Nguyễn Văn Hải đều trú tại tỉnh Đắk Lắk, Phạm Văn Hải trú tại tỉnh Gia Lai và Phạm Bá Nhon trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Sau một thời gian xác lập chuyên án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang 4 đối tượng Tuyền, Hưng, Phạm Văn Hải và Nguyễn Văn Hải đang giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 3 bánh heroin, 11 viên hồng phiến và hơn 200 triệu đồng.
Các đối tượng khai đã mua ba bánh heroin ở Quang Sơn, Thanh Hóa của Phạm Bá Nhon mang về Crong Búc, Đắk Lắc để tiêu thụ.